Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bàn luận về vấn đề làm thế nào để tận dụng được những cơ hội để đẩy mạnh tiếp cận với thị trường Hồng Kông.
Và xin được giới thiệu vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế.
Chào biên tập viên Thúy Nga, xin chào quý vị khán giả của chương trình.
Vâng, trước khi mà chúng ta đi vào nội dung chính của cuộc trò chuyện thì xin mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Cơ chế pháp luật tốt, môi trường thân thiện và khả năng kết nối doanh nghiệp với toàn cầu.
Đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc được xem là nơi lý tưởng cho các nhà đầu tư và doanh nghiệp trên toàn thế giới.
Trên cơ sở lợi thế địa lý về nền văn hóa có nhiều điểm tương đồng.
Đầu tư và thương mại giữa Hồng Kông và khu vực ASEAN có lịch sử lâu dài và đi vào chiều sâu.
Cho tới nay, ASEAN cũng là đối tác thương mại hàng hóa lớn thứ hai của Hồng Kông trong năm 2016 và lớn thứ tư về thương mại dịch vụ trong năm 2015.
Cụ thể, tổng kim ngạch thương mại hàng hóa giữa Hồng Kông và ASEAN năm 2016 ước tính 106,8 tỷ đô la Mỹ, thương mại dịch vụ song phương chạm mốc 15,5 tỷ.
cụ thể tổng kinh ngạch thương mại hàng hóa giữa hồng kông và asean năm hai nghìn mười sáu ước tính một trăm linh sáu tám tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd
cụ thể tổng kinh ngạch thương mại hàng hóa giữa hồng kông và asean năm hai nghìn mười sáu ước tính một trăm linh sáu tám tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd

cụ thể tổng kinh ngạch thương mại hàng hóa giữa hồng kông và asean năm hai nghìn mười sáu ước tính một trăm linh sáu năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ song phương chạm mốc mười năm năm tỷ usd thương mại dịch vụ
Về mặt đầu tư là Hồng Kông chiếm cỡ khoảng độ gần 10% cái tổng vốn FDI mà ASEAN nhận được trong năm 2016.
Và Hồng Kông cũng là đóng góp cỡ khoảng độ 4% cái tổng kim ngạch thương mại của ASEAN năm 2017.
Có thể nói là trong cái vị thế đó thì Việt Nam là một thành viên của ASEAN.
Việt Nam cũng tiếp nhận từ Hồng Kông rất nhiều những cái hoạt động kinh tế.
Và đặc biệt trong thời kỳ chúng ta còn bị cấm vận.
Thì Hồng Kông chính là cái cửa, gần như là cửa duy nhất để Việt Nam có thể tiếp nhận hàng hóa.
Rồi đầu tư và những cái gì Việt Nam thiếu mà đang bị cấm vận thông qua cái cửa Hồng Kông.
Và trong cái thời kỳ mở cửa thì Hồng Kông vẫn tiếp tục duy trì luôn luôn.
Là cái đối tác đầu tư có thể nói là trong top 10.
Và rất nhiều năm ở cái top 5, thậm chí top 3 đầu tư vào Việt Nam.
Và cái dòng hàng của Việt Nam để đến với khu vực đi qua Hồng Kông trung chuyển cũng rất là lớn.
Vâng thưa ông.
Có nhiều quan điểm thì cho rằng Hồng Kông là thị trường mà Việt Nam có thể kiểm nghiệm cái sức cạnh tranh hàng hóa của mình.
Nếu như chúng ta có thể tiếp cận được thị trường Hồng Kông thì hoàn toàn có thể chinh phục được những thị trường khó tính khác.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Có lẽ chúng ta phải nhìn nhận vấn đề đó nó kỹ hơn một chút.
Tức là nó có hai cái lát cắt về cạnh tranh.
Một là lát cắt về thuế quan.
Thì như đã nói, Hồng Kông là một cái thị trường mà thuế quan gần như bằng không.
Tự do gần như tuyệt đối.
Do đó chúng ta thâm nhập vào Hồng Kông nó không khó khăn lắm.
Và đặc biệt chúng ta sẽ thể hiện được cái so sánh với sự cạnh tranh.
Khi mà chúng ta được hưởng cái quy chế lãi suất bằng không.
Thì như vậy là xem có sức cạnh tranh như thế nào.
Thế còn là một cái lát cắt liên quan tới hàng rào kỹ thuật.
Liên quan tới các cái chất lượng và các yêu cầu của thị trường nhập khẩu.
Thì chúng ta cũng rất khó có thể dùng Hồng Kông để mà thẩm định.
Bởi vì Hồng Kông là một cái cảng trung chuyển tự do.
Thế còn vào mỗi nước khác, ví dụ vào Mỹ, ví dụ vào châu Âu và Canada.
Thì họ có những hàng rào riêng, có những quy chế, có những cái khác riêng.
Mà Hồng Kông thì lại chưa có những cái FTA như vậy với họ.
Cho nên rõ ràng là chúng ta chỉ có thể kiểm định cái sức cạnh tranh liên quan đến thuế.
Khi cùng thâm nhập vào Hồng Kông.
Chứ còn mà để xuất sang một nước thứ ba, đặc biệt là cái hàng rào kỹ thuật.
Thì có thể nói là nó sẽ phụ thuộc vào cái nhập giao dịch tục.
Cho nên là cũng chưa thể nói một cách hoàn toàn như chúng ta đã thấy cái câu vừa rồi.
Nhưng mà rõ ràng là khi chúng ta thành công trong xâm nhập thành công ở Hồng Kông.
Thì chúng ta sẽ có thêm những cái lợi thế, có thêm những sự tự tin.
Có thêm những cái thông tin để mới điều chỉnh trong quá trình.
Thâm nhập vào các thị trường khác, nhất là thị trường của những nước phát triển.
Cũng như thị trường của Trung Quốc.
Vâng, hiệp định ASEAN Hồng Kông thì đã được ký kết vào cuối năm 2017.
Theo ông thì điều này sẽ đem lại cho những doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Những cơ hội mới như thế nào?
Vâng, những cái cơ hội mới nó đến từ những cái nội dung quy định.
Trong cái bối cảnh mà cái hiệp định tự do thương mại Việt Nam Hồng Kông.
ASEAN Hồng Kông được ký vào cuối năm ngoái.
Và sẽ có cái hiệu lực vào đầu năm sau.
Thì có thể nói là Việt Nam đứng trước những cái.
Cơ hội tốt hơn để mà tiếp tục thu hút, tiếp tục khai thác.
Những cái lợi thế mà Việt Nam đã có trong quá trình qua.
Cộng với có thêm những cái lợi thế mới.
Và những lợi thế này nó được cộng hưởng thêm bởi một số những yếu tố.
Thứ nhất là các thủ tục được tối giản.
Và khi thủ tục hải quan được tối giản.
Cộng với các cái điều kiện khác được nới lỏng.
Thì như vậy là cái dòng hàng từ Việt Nam qua Hồng Kông.
Hoặc ngược lại, dòng đầu tư từ Hồng Kông vào Việt Nam.
Cũng sẽ thuận lợi hơn.
Và nó làm gia tăng cái quy mô trao đổi kinh tế giữa hai bên.
Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ khai thác được những cái lợi thế.
Mà Hồng Kông có trong mối quan hệ với nước ngoài.
Chúng ta thì có khoảng độ 16 cái FTA trên dưới như vậy.
Nhưng còn Hồng Kông cũng đã ký khoảng 4 năm cái FTA.
Thế thì thông qua Hồng Kông chúng ta có thể tới được những thị trường.
Mà Hồng Kông là thành viên của những FTA như vậy.
Nếu chúng ta áp dụng được những cái tiêu chí xuất xứ cần thiết.
Thì đây là một trong những lợi thế rất tốt.
Hơn nữa chúng tôi cho rằng là.
Trong thời gian tới.
Đặc biệt trong năm nay khi mà Quốc hội thông qua cái.
Gọi là luật hành chính.
Khu vực hành chính kinh tế đặc biệt.
Tức là ba đặc khu của Việt Nam.
Ở Vân Đồn, Vân Phong và Phú Quốc.
Đặc biệt là Phú Quốc thì chắc chắn.
Cùng với Hồng Kông.
Có thể nói là chúng ta sẽ tạo ra được một cái chuỗi.
Những cái đặc khu kinh tế trên biển.
Đặc khu Hồng Kông, đặc khu Phú Quốc.
Đặc khu Vân Phong và Vân Đồn.
Nếu chúng ta làm tốt, xâu chuỗi được tốt thì.
Sẽ là một cái gọi là chuỗi kinh tế mở.
Mà Việt Nam sẽ có rất nhiều những cái kỳ vọng.
Cái này nó phụ thuộc vào pháp lý.
Phụ thuộc vào những khai thác trong tương lai.
Nhưng có thể nói đây là một trong những kỳ vọng.
Có thể nó rất quan trọng.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng.
Là cùng với những cái điều kiện.
Mà các cái quy định ở trong cái hiệp định về.
Thương mại tự do.
Giữa ASEAN và Hồng Kông được khai thác.
Thì chắc chắn là Việt Nam cũng sẽ giúp.
Để cải thiện thể chế.
Rồi gia tăng những cái hoạt động đối ngoại.
Kinh tế đối ngoại.
Đồng thời là qua Hồng Kông có thể.
Xâm nhập tiếp tốt hơn vào Trung Quốc.
Mặc dù giữa Việt Nam với cả ASEAN.
Đã có một cái FTA với Trung Quốc.
Cái cơ chế nó không mềm bằng.
Là nếu chúng ta khai thác tốt hơn để thông qua Hồng Kông.
Vào được Trung Quốc để từ đó san bằng hơn.
Cái thâm hụt thương mại với Trung Quốc.
Cũng như khai thác được tốt hơn cái thị trường này.
Thông qua cái cửa ngõ là Hồng Kông.
Thì đây là một cái cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam.
Và cái thứ ba nữa là.
Trong cái hiệp định này.
Nó có liên quan đến vấn đề sở hữu trí tuệ.
Vấn đề đầu tư.
Vấn đề vệ sinh môi trường.
Và các vấn đề về hàng rào kỹ thuật khác.
Thì khi các doanh nghiệp Việt Nam tập sự.
Vượt qua được những hàng rào này.
Thì đây cũng sẽ là cái bước đệm.
Cũng là cái điều kiện cần.
Để Việt Nam có thể thâm nhập tốt hơn.
Và thị trường các nước khác.
Mà chúng ta đã nói ở trên. Tuy nhiên như đã nói đó.
Là vượt qua Hồng Kông không có nghĩa chúng ta đã tự do đi thẳng vào các nước khác.
Mà vẫn phải tiếp tục vượt qua những hàng rào khác.
Ở các nước mà nhập khẩu chúng ta.
Vâng.
Để chúng ta có thể.
Tận dụng tất cả những cơ hội đó thì.
Về phía chính sách thì.
Theo ông, chúng ta nên có những cơ chế chính sách như thế nào?
Để thúc đẩy, để động viên các doanh nghiệp.
Mà có thể tiếp cận thị trường Hồng Kông nhiều hơn nữa?
Nhìn về tổng thể.
Thì cái thị trường Hồng Kông.
Mà chúng ta sau khi ký cái hiệp định thương mại ASEAN với Hồng Kông đó.
Sẽ được khai thác chủ yếu.
Không phải bởi cái mức độ thuế bằng không.
Bởi vì như đã nói là Hồng Kông luôn luôn bằng không.
Cho nên là hầu hết các nước đều được hưởng.
Cái quy chế này.
Vấn đề ở đây là cái.
Thủ tục hải quan.
Và những yếu tố liên quan đến hàng rào kỹ thuật.
Thế thì chúng ta có thể.
Khai thác cái cơ hội này.
Và cái điều này chính là cái vai trò của nhà nước.
Vai trò của các địa phương, của các hiệp hội.
Trong vấn đề về rà soát thể chế.
Để làm sao đó tạo cơ hội.
Cho các cái doanh nghiệp Việt rút ngắn.
Thủ tục khi mà xâm nhập thị trường này.
Cái thứ hai là vai trò của nhà nước.
Cũng như là các cơ quan chức năng.
Chính là cái vấn đề về tạo điều kiện.
Để mà cấp nhanh.
Thuận lợi các cái chứng chỉ xuất xứ.
cũng như từ Việt Nam.
Để cho dòng hàng Việt nhập vào Hồng Kông.
Sẽ hưởng được những lợi ích từ cái nội dung cam kết.
Cái thứ ba nữa là.
Trong cái quá trình mà.
Các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Hồng Kông.
Rồi qua Việt Nam đó.
Thì các doanh nghiệp Việt có thể liên kết.
Thông qua Hồng Kông để tạo chuỗi.
Tạo chuỗi kinh doanh.
Rất tốt là Việt Nam đã tham gia cái AEC.
Đã có một cái chuỗi ASEAN rồi.
Và cái chuỗi này kết hợp.
Trong cái FTA giữa ASEAN với cả Hồng Kông.
Thì hy vọng nó sẽ tạo được một cái chuỗi mở.
Hơn nữa để liên kết với thị trường.
Các nước khu vực và các nước khác trên thế giới.
Nhất là các nước phát triển.
Nhất là những nước mà thành viên của FTA giữa Hồng Kông với họ.
Thì đấy là những cái cơ hội rất mới.
Và cũng rất là tiềm tàng.
Chúng tôi cho rằng là các doanh nghiệp Việt.
Và qua đó vai trò của các tổ chức.
cũng như là vai trò của các chức năng nhà nước
Cần phải chú ý khai thác để mà.
Hỗ trợ các cái doanh nghiệp Việt.
Và trên hết trong tất cả các cái hỗ trợ này.
Hỗ trợ về thông tin, hỗ trợ về dịch vụ.
Pháp lý, rồi hỗ trợ về.
Tư vấn khác.
Để cho doanh nghiệp Việt.
Thích ứng một cách nó tự tin hơn.
Và hiệu quả hơn với những cái tranh chấp quốc tế.
Trong quá trình mà xâm nhập thị trường.
Trong đó có thị trường Hồng Kông cũng là rất cần thiết.
Hy vọng rằng với những cái nỗ lực chung thì.
Trong thời gian tới chúng ta sẽ có thể tận dụng được tối đa.
Những cơ hội, những tiềm năng.
Để các mặt hàng của Việt Nam sẽ có mặt nhiều hơn.
Ở thị trường Hồng Kông.
Và quan trọng nhất là có thể tận dụng được.
Những cơ hội từ thị trường.
Được coi là cửa ngõ giao thương quốc tế này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
đến đây thì chương trình câu chuyện hội nhập
Cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.